Theo báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp cho thấy, đến nay đã có 2.061 đơn vị cấp xã đạt nông thôn mới và 27 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo khu vực nông thôn giảm từ 17,4% năm 2011 xuống 8,2% năm 2015, bình quân giảm 1,84% một năm.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng xây dựng nông thôn mới cần gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp, nhưng để tái cơ cấu ngành nông nghiệp một cách hiệu quả thì các đại biểu đề nghị chính phủ ngay từ khi đề ra thực hiện các tiêu chí nông thôn mới cần tính đến sự phù hợp của các tiêu chí đó đối với điều kiện của từng địa phương, vùng miền.

Các xã vùng núi, vùng bảy ngang, vùng thường xuyên bị thiên tai bão lũ.
Đề nghị Chính phủ có cơ chế chính sách đặc thù ưu tiên hỗ trợ vốn đầu tư xây dựng hạ tầng kinh tế xã hội, phát triển sản xuất cho các địa phương, đặc biệt là khu vực nông thôn miền núi hải đảo.
Nghiên cứu xây dựng và điều chỉnh các tiêu chí xây dựng nông thôn mới sao cho phù hợp với vùng miền, khu vực cũng như là phong tục tập quán của các địa phương.
Đề nghị Chính phủ ban hành quy hoạch vùng sản xuất.
Quan tâm bố trí cho một số địa phương khó khăn về vốn phát triển sản xuất, xây dựng mô hình kinh tế gắn với chuyển đổi cơ cấu lao động.
Bổ sung đề án đào tạo và đào tạo lại đội ngũ cán bộ làm nòng cốt cho chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ưu tiên đào tạo đội ngũ chuyên gia quản lý tổ chức các cái mô hình sản xuất kinh doanh, cán bộ hợp tác xã và đội ngũ cán bộ cơ sở.
Thực tế cho thấy tại một số tỉnh địa phương, mặc dù đã về đích nông thôn mới nhưng lại xảy ra tình trạng nợ đọng cơ bản.
Sản xuất nông nghiệp có nhiều thay đổi nhưng chưa thực sự khởi sắc.
Vì vậy, xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp trong những năm tiếp theo vẫn là một bài toán cần có lời giải cụ thể.
Sự vào cuộc của các cấp các ngành địa phương một cách quyết liệt thì mới mang lại hiệu quả cao.